Trung tâm Y tế huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước cho biết vào lúc 19 h 30 phút tối ngày 29 tháng 8.
Với sự nỗ lực từ các bác sĩ của đơn vị và sự giúp đỡ của ekip y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Một bệnh nhân mắc Covid đã sinh mổ thành công, cả mẹ và bé sơ sinh đều an toàn và sức khỏe tốt.
Bệnh nhân là một phụ nữ 27 tuổi, trú xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Ngày 16 tháng 8, sản phụ này di chuyển từ thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về Bình Phước.
Được cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Bù Đốp.
Ngày 23 tháng 8, xét nghiệm real time PCR cho biết kết quả dương tính với SARS-CoV-2 khi chị đang mang thai tuần thứ 36.
Ngày 29 tháng 8, bệnh nhân có biểu hiện sắp sinh.
Do mắc Covid 19 nên các bác sĩ tại đây quyết định can thiệp sinh mổ để đảm bảo sức khỏe cho cả mẹ và bé.
Sau khi các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh hội chẩn về bệnh nhân dựa trên những thông tin có được trên hồ sơ bệnh án.
Đã thống nhất phương án điều trị, đưa ra lời khuyên về mặt y tế cho các bác sĩ và nhân viên y tế huyện Bù Đốp trực tiếp tham gia phẫu thuật.
Các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh cũng túc trực sẵn sàng tham gia hỗ trợ khi cần thiết.
Ca phẫu thuật được các y bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Bù Đốp trực tiếp thực hiện an toàn.
Bé gái chào đời sức khỏe tốt, nặng 3,2 kg.
Hiện mẹ của bé đang được chăm sóc đặc biệt, còn bé gái được tách riêng khỏi mẹ ngay sau đó để đảm bảo sức khỏe.
các bác sĩ bệnh viện đa khoa tỉnh cũng túc trực sẵn sàng tham gia phẫu thuật